Thưa quý vị, chính phủ Colombia và lực lượng vũ trang cách mạng Colombia FARC đã đăng tải công khai nội dung thỏa thuận hòa bình vừa đạt được vào hôm 12 tháng 11 nhằm chấm dứt cuộc xung đột kéo dài hơn 5 thập kỷ qua tại quốc gia Mỹ Latin này.
Thông cáo của đại diện chính phủ Colombia và FARC tham gia hòa đàm cho biết toàn bộ nội dung thỏa thuận hòa bình dài 310 trang đã được đăng trên địa chỉ trang web chính thức của nhóm đàm phán.
Văn bản mới bao gồm những điều chỉnh chi tiết thỏa thuận đã được ký từ hồi tháng 9.
Việc đăng công khai toàn bộ nội dung đã đạt được giữa chính phủ Bogota và FARC cho phép mọi người được tiếp cận và nắm bắt toàn diện những gì đã thống nhất.
Cũng như trả lời những lo lắng và đề xuất của nhiều đảng phái và thành phần trong xã hội.
Dư luận Colombia đã hoan nghênh thỏa thuận hòa bình mới đạt được. Nhiều nghị sĩ cho rằng cần phải triển khai nhanh chóng văn bản này.